Tại phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2018 khai mạc sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu các thành viên Chính phủ không được chậm trễ trong công tác chuẩn bị báo cáo trình Quốc hội và đại biểu Quốc hội trước kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14. Cần phải kiểm điểm, chấn chỉnh công tác xây dựng luật, pháp lệnh để rút kinh nghiệm nhằm bảo đảm mục tiêu phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới.
Trong tháng 4, tình hình kinh tế xã hội tiếp tục có xu hướng tích cực và toàn diện, các chỉ tiêu cơ bản đạt và vượt, tạo không khí phấn khởi cho doanh nghiệp, tiếp tục tạo niềm tin trong nhân dân. Kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát, mặt bằng lãi suất và thị trường ngoại hối ổn định. Các ngành phát triển ổn định, ngành chế biến chế tạo tăng 14%, du lịch dịch vụ tiếp tục phát triển mạnh. Xuất khẩu 4 tháng đầu năm đạt gần 74 tỷ đô la Mỹ, thu ngân sách nhà nước đạt 33,8% dự toán.
Tuy vậy, vẫn còn tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ. Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ cần phải thảo luận, làm rõ những nội dung còn vướng mắc trong phát triển.
Thủ tướng nêu rõ, môi trường đầu tư kinh doanh có rất nhiều cải cách nhưng cũng cần phải tiếp tục mạnh mẽ hơn nữa trong việc tham gia thị trường của các doanh nghiệp Việt Nam, bởi hiện nay còn đứng rất thấp. Việc xử lý vấn đề phá sản cũng còn rất thấp.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành cần có tư duy cải cách để giải phóng sự chồng chéo, cần tiếp tục cắt giảm.

Thủ tướng cũng yêu cầu phải chấn chỉnh kỷ cương trong việc xây dựng thể chế.
Các bộ cần phải phối hợp chặt chẽ với các cơ quan xây dựng thể chế.
Từ nay về sau, nếu chưa rõ nội dung thì để lại chứ không được đề xuất.
Các bộ trưởng phải coi đây là nhiệm vụ quan trọng, không được làm ẩu, tạo lỗ hổng trong thể chế.
Theo chương trình, chiều nay các thành viên chính phủ sẽ thảo luận về tình hình thực hiện nghị quyết về nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu.
Thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước.